Chăm lo Tết cho hội viên nghèo và phụ nữ là đối tượng chính sách là một trong những hoạt động.
Truyền thống hàng năm của các cấp hội phụ nữ tỉnh Hà Tĩnh. Tết Nguyên đán Đinh Dậu năm nay.
Phụ nữ nghèo ở vùng sâu, vùng xa, vùng lũ và các đối tượng chính sách tiếp tục có một cái Tết ấm áp.
Trọn vẹn nghĩa tình khi các cấp hội luôn đồng hành, chia sẻ và kịp thời mang đến những món quà ấm áp tình người.
Chồng bị tai nạn và mất trong trận lũ vừa qua, chị Phạm Thị Hà và hai con nhỏ ở thôn Tân Đình.
Xã Lộc Yên, huyện Hương Khê vốn đã khó khăn lại càng khốn khó. Trước tình cảnh của mẹ con chị.
Các cấp hội phụ nữ đã kịp thời sát cánh, chia sẻ khó khăn, giúp đỡ gia đình vươn lên ổn định cuộc sống.
Bên cạnh chia sẻ, động viên về tinh thần, những món quà do Hội Phụ nữ kết nối với các tổ chức nhân đạo.
Từ thiện, trao tặng đã phần nào giúp các hoàn cảnh như chị có được một cái Tết đầy đủ hơn. Hội Liên hiệp Phụ nữ của tỉnh, của huyện, của xã rồi giúp đỡ gia đình nhà em trong lúc khó.
Những ngày này, chị em phụ nữ là cựu thanh niên xung phong cũng đã được cấp hội phụ nữ tổ chức gặp mặt.
Ôn lại truyền thống, đồng thời thăm hỏi, động viên và trao tặng các phần quà ý nghĩa để chị em cùng gia đình vui Tết đón xuân.
Nói lại cuộc sống hiện tại rất vất vả, nhưng mà có tấm lòng vàng của mọi người quan tâm thì chúng tôi cũng nghĩ, tôi cũng nghĩ rằng là.
Hãy sống vui, sống khỏe, sống có ích với tuổi già là mẫu mực.
Chăm lo Tết cho hội.
Viên nghèo và phụ nữ là đối tượng chính sách là một trong những hoạt động truyền thống của các cấp hội phụ nữ Hà Tĩnh.
Tết Nguyên đán Đinh Dậu này, với quyết tâm không để phụ nữ nào không có Tết.
Các cấp hội đã có những cách làm sáng tạo hiệu quả, chăm lo Tết cho người nghèo và đối tượng chính sách.
Trong đó đặc biệt chú trọng đến các gia đình có phụ nữ là chủ hộ.
Trong suốt thời gian qua thì Hội Liên hiệp Phụ nữ tỉnh đã chỉ đạo các cấp hội là thường xuyên quan tâm hoạt động này.
Thông qua cái hoạt động học tập làm theo tấm gương của Bác.
Bằng hũ gạo tiết kiệm, ống tiền tiết kiệm, rồi xây nhà mái ấm tình thương, vân vân.
Thì đã thường xuyên chăm lo, đặc biệt nhân cái dịp chuẩn bị đón Tết cổ truyền.
Hội Liên hiệp Phụ nữ tỉnh đã chỉ đạo các cấp hội tiếp tục chăm lo cái hoạt động này tốt hơn.
Bằng nhiều cái hoạt động huy động nguồn lực Tết vì người nghèo, Tết ấm yêu thương đến với những hội viên nghèo.
Tết Đinh Dậu đang cận kề, những bước chân của cán bộ hội phụ nữ đến với các hội viên có hoàn cảnh khó khăn.
Gia đình chính sách cũng gấp gáp hơn.
Với họ, những lời động viên chia sẻ, những món quà Tết được trao đến tay chị em có hoàn cảnh khó khăn.
Chính là niềm vui, là động lực không nhỏ để họ vượt qua khó khăn, phấn đấu vươn lên hoàn thành tốt nhiệm vụ được giao.